Trái ngược với thực trạng trên thì ở huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An, nhiều hộ dân đã chủ động viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Đó chính là kết quả khơi dậy ý chí vươn lên, quyết tâm thoát nghèo, đẩy lùi tư tưởng trông chờ.
Ỷ lại trong nhân dân, khuyến khích hộ nghèo sử dụng vốn hiệu quả, góp phần đẩy nhanh mục tiêu giảm nghèo bền vững ở khu vực miền núi.
Khoảng 4 năm trở lại đây, rất nhiều người dân ở huyện miền núi Con Cuông đã viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Và sau khi được xét cho ra khỏi hộ nghèo, những gia đình này đã vay vốn ngân hàng để sản xuất và có thu nhập ổn định. Khi mình vào nghèo thì cũng không không hay ho chi lắm, để mình tự phấn đấu vay vốn mua trâu mua bò này, vươn lên cho xứng đáng là gia đình thoát hộ hộ thoát đi hộ.
Để giúp người dân giảm nghèo, thời gian qua, tỉnh đã có chủ trương phân công các cơ quan.
Đơn vị, doanh nghiệp nhận giúp đỡ các xã nghèo, vùng biên giới xây dựng cơ sở hạ tầng.
Công trình phúc lợi phục vụ dân sinh, hỗ trợ phát triển sản xuất, chương trình chung tay vì cộng đồng.
Bò giống giúp người nghèo biên giới do Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thực hiện từ tháng 8 năm 2014 đến nay đã đem lại kết quả cao.
Trước hết là phải làm tuyên truyền vận động, giáo dục cho bà con nâng cao cái nhận thức.
Về khắc phục được cái tư tưởng trông chờ ỷ lại và xây dựng cái quyết tâm, cái ý chí vươn lên thoát nghèo.
Rồi là hướng dẫn kỹ thuật, rồi là cái cung cách để tổ chức phát triển kinh tế thì để cho bà con là nâng cao được cái thu nhập.
Thông qua các chương trình, dự án của nhà nước, nhiều công trình phúc lợi như điện, đường, trường, trạm, công trình nước sinh hoạt.
Các dự án hỗ trợ phát triển sản xuất, hỗ trợ nhà ở, công trình nước sinh hoạt cũng được xây dựng, tạo điều kiện cho hàng nghìn hộ dân thụ hưởng.
Tuy nhiên, để xóa nghèo bền vững thì nỗ lực vươn lên của người dân là vấn đề cốt yếu.
Tôi nghĩ rằng xóa nghèo bền vững là bà con phải trên cái mảnh đất của mình, trên cái nơi mình đang sống.
Với các chính sách của nhà nước cấp về, bà con phải sản xuất và đầu tiên là phải tự mình nuôi sống gia đình mình.
Phải làm cho đủ nuôi sống cho mình và tiếp đó mới đến có cái hàng hóa để mà giao lưu với thị trường.
Tỷ lệ hộ nghèo có giảm, nhưng tỷ lệ tái nghèo ở Nghệ An cũng vẫn còn cao.
Cấp ủy, chính quyền cơ sở cần quan tâm làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu rõ chính sách của nhà nước.
Khơi dậy ý chí vươn lên, quyết tâm thoát nghèo.
Đẩy lùi tư tưởng trông chờ, ỷ lại trong nhân dân.
Hơn nữa, các địa phương cần động viên, khuyến khích hộ nghèo sử dụng vốn hiệu quả.
Đặc biệt, phải nghiêm túc việc bình xét hộ nghèo một cách công khai, dân chủ.
Từ đó mới góp phần đẩy nhanh mục tiêu giảm nghèo bền vững ở miền núi.